Tại đồng bằng sông Cửu Long, những ngày cuối tháng 7, tại vùng hạ nguồn sông Hậu thuộc địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Cũng chịu sự ảnh hưởng của thiên tai khi liên tục xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân ven sông, rạch.
Liên tục từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7, sạt lở xảy ra tại đoạn đê dọc sông Cái Côn.
Thuộc ấp Hòa Thành, xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách.
Sạt lở ăn sâu vào đất liền từ 7 đến 10 mét.
Đến dạng sáng ngày 29 tháng 7, sạt lở tiếp tục nhấn chìm thêm 3 mét đê xuống sông.
Và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tính đến ngày 31 tháng 7, trên địa bàn ấp Hòa Thành có 20 mét đê bị sạt lở ăn sâu vào đất liền 10 mét.
Và làm một căn nhà bán kiên cố bị sụp hoàn toàn xuống sông, ước tính thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Nguyên nhân sạt lở là do mực nước trên sông cạn hơn mỗi năm.
Dòng chảy xoáy khoét sâu vào chân đê, có chỗ sâu tới 14 mét.
Ngoài ra cũng có nhiều đoạn đê bao xây dựng lâu năm chưa được bồi lại.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sóc Trăng.
Từ đầu năm 2019 đến nay, thiên tai sạt lở làm ảnh hưởng lớn đến hàng trăm hộ dân.
Toàn tỉnh có trên 280 mét bờ bao, bờ sông bị sạt lở, tập trung chủ yếu ở vùng ven sông Hậu.
Thuộc huyện Kế Sách, Long Phú, ven biển thuộc thị xã Vĩnh Châu.
Sạt lở đã làm sập ba căn nhà của người dân ở các huyện Kế Sách và Long Phú.
Nhiều hộ dân mất đất, hoa màu do sạt lở.